Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam vừa kịp thời giải cứu 28 người bị mắc kẹt bên suối giữa núi do nước lũ dâng cao.
Vào khoảng 16 giờ chiều nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam nhận được tin báo có một nhóm gồm 23 người đi dã ngoại tại khu vực Suối Tiên thuộc xã Quế Hiệp, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam bị mắc kẹt bên trong núi do mưa lớn, nước suối dâng cao nên đề nghị giải cứu.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã xuất một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ cùng 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Do nước dâng cao khó tiếp cận, cán bộ chiến sĩ đã hướng dẫn nhóm người ra vị trí thuận lợi, sau đó triển khai bắc thang, giăng dây giải cứu thành công, đưa 23 người đến nơi an toàn sau hơn một tiếng đồng hồ giải cứu.
Trước đó lúc 10 giờ 30 phút, có một nhóm 28 người, trong đó có 24 học sinh vừa tốt nghiệp lớp 12 của trường Trung học phổ thông Nguyễn.
Thái Bình, xã Bình Đào, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam và hai thầy giáo cùng hai cháu nhỏ đi dã ngoại tại Suối Tiên.
Đến 14 h 30 phút chiều, trời mưa lớn, nước suối dâng cao, có 5 em học sinh đi qua trước nên qua được bờ, còn lại 23 người bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao.
Rất may khu vực này có sóng điện thoại nên gọi điện cầu cứu được lực lượng chức năng.